Nhân dịp đón Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023, vào chiều ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm hỏi, chúc Tết gia đình các đồng chí cố lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và đoàn công tác đã đến thắp hương tưởng nhớ cố Thứ trưởng Phạm Kiệt, cố Thứ trưởng Nguyễn Quang Việt, cố Thứ trưởng Trần Đông, cố Thứ trưởng Nguyễn Tài, cố Thứ trưởng Hoàng Thao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã thăm hỏi tình hình đời sống các gia đình, gửi lời chúc sức khỏe, chúc thân nhân, người thân, gia đình các đồng chí cố lãnh đạo bộ đón Tết Nguyên đán đầm ấm, yên vui.
Đồng chí Thứ trưởng cũng bày tỏ sự trân trọng về những công hiến to lớn của các cố Thứ trưởng Bộ Công an đã góp phần quan trọng vào sự nghiệp cách mạng nói chung, sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Đồng thời mong muốn thân nhân gia đình các đồng chí cố lãnh đạo bộ tiếp tục giáo dục, động viên con cháu phát huy truyền thống vẻ vang của gia đình, đóng góp tích cực cho sự nghiệp cách mạng và sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.